Ước tính Việt Nam có khoảng 94.000 người chết vì ung thư mỗi năm.
Và tỷ lệ tử vong do ung thư Việt Nam đứng thứ 78 trên 172 quốc gia.
Và top 2 trên thế giới với tỷ lệ người mắc bệnh ung thư.
Với mong muốn là tạo ra một địa chỉ để cho những người đồng bệnh có thể gặp nhau.
Có thể trao đổi với nhau những kinh nghiệm trong quá trình điều trị bệnh.
Một số chị em mắc bệnh ung thư vú tại Hà Nội đã thành lập câu lạc bộ Phụ nữ kiên cường.
Nơi đây đã trở thành mái nhà chung cho những người mắc bệnh ung thư vú trên cả nước.
Câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường, mái nhà chung của những bệnh nhân ung thư vú trên khắp cả nước.
được thành lập từ cuối năm hai nghìn mười bốn với ý nghĩa nhân văn về một địa chỉ

Chia sẻ việc chữa trị cũng như những hiểu biết về bệnh cho những người mới mắc.
Nâng cao hiểu biết về tầm soát và phát hiện sớm ung thư vú.
Sẵn sàng chia sẻ những trải nghiệm để cùng nhau đưa ra lời tư vấn tốt nhất.
Giúp nhau vượt qua chuyện thầm kín do tác dụng phụ của thuốc.
Chính những điều đó đã giúp hơn 700 hội viên trong câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường.
Từ không quen biết đã trở nên gắn bó, yêu thương nhau.
Và họ luôn coi câu lạc bộ phụ nữ kiên cường như ngôi nhà thân thương, ấm áp thứ hai của mình.
Bởi ở đó họ thấy.
Mình không còn đơn độc trên suốt chặng đường chiến đấu với bệnh tật. Năm 2014 thì các chị em bệnh nhân ung thư vú tại Hà Nội có tập hợp thành một cái nhóm nhỏ cũng tầm khoảng 10 người thôi, nhưng mà họ tự chia sẻ với nhau. Thì tình cờ lên trên Facebook thì tôi cũng thấy.
Em là những người bệnh nhân rất cần được sự hỗ trợ của các thầy thuốc. Đó là do là tôi cũng động viên chị em thành lập một cái nhóm bệnh nhân ung thư vú để chia sẻ và hỗ trợ cho nhau.
Đồng thời là có những kiến thức chuyên môn giúp đỡ cho họ đi đúng cái hướng điều trị.
Mục đích của câu lạc bộ đầu tiên chỉ là kết nối những chị em đồng bệnh.
Chia sẻ, hỗ trợ và giúp đỡ nhau để cùng nhau vượt qua được cái giai đoạn khó khăn nhất.
Câu lạc bộ của mình đấy thì là tất cả.
Chị em phụ nữ ở các lứa tuổi khác nhau, học vấn và công việc cũng khác nhau.
Nhưng chúng tôi cùng ung thư vú và chúng tôi cùng muốn tìm hiểu về nó và muốn chiến đấu và giành chiến thắng.
Đến từ thành phố Yên Bái, bà Nguyễn Thị Phượng, năm nay 62 tuổi.
Từng là giáo viên, nay đã nghỉ hưu, vẫn nhớ như in cái cảm giác lần đầu nhập viện để điều trị.
Thì thực sự là trên đường đi như thế thì tôi rất là oải.
Rất là sốc, có thể nói là rất suy sụp. Khi mà vào khoa thì vào nhập phòng một cái, tôi vẫn nhớ là phòng số 9.
Thì vào khoa ngoại vú để mổ đấy, thì cả phòng có 8 cái giường con thì họ ghép là 16 bệnh nhân.
Thì 15 bệnh nhân là gọi tôi bằng bà xưng con.
Lập tức là tôi thấy mình được an ủi quá.
Vì như vậy các cháu nó còn ít tuổi hơn mình rất nhiều.
Và có ông cháu mới học đại học năm nhất 19 tuổi.
Cháu bảo lưu kết quả để cháu đi mổ.
Cho nên là tôi thấy là ôi mình đúng là không may so với nhiều người.
Nhưng mà so với ngay 15 người ở cái bệnh phòng này thì thấy mình quá may mắn.
Đấy là điều đầu tiên là tôi được chia sẻ ở cái bệnh viện K Trung ương.
Ban đầu chỉ có 10 hội viên nhưng mà sau đó số lượng này đã tăng lên hơn 700 hội viên trải dài trên khắp cả nước.
Và tổ chức sinh hoạt định kỳ vào Chủ nhật tuần thứ ba trong tháng tại trường đào tạo cán bộ Lê Hồng Phong, thành phố Hà Nội.
Tại buổi sinh hoạt, các chị em được chia sẻ về bệnh, kinh nghiệm chữa bệnh của những người đi trước.
Dinh dưỡng dành cho người ung thư vú, cách để chống lại bệnh phù tay voi, xương khớp trong quá trình điều trị, đồng thời sẻ chia về ngân hàng tóc giả.
Kể từ khi thành lập cho đến nay, đã có rất nhiều hoạt động ý nghĩa được tổ chức mỗi đợt câu lạc bộ sinh hoạt, như tổ chức sinh nhật cho các hội viên theo tháng.
Tổ chức thử máu cho từng hội viên.
Tặng quà cho các bệnh nhân bị di căn nhằm thể hiện sự quan tâm, chia sẻ, động viên tinh thần của câu lạc bộ đến từng hội viên.
Thông thường, tại các buổi sinh hoạt, các hội viên trong câu lạc bộ sẽ được nghe Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Nguyễn.

Tận tâm, hết lòng vì người bệnh, tư vấn về thuốc và chỉ ra những hướng đi đúng trong quá trình điều trị bằng hình thức online qua Skype.
Nhưng hôm nay, nhân chuyến công tác tại Hà Nội, bác sĩ Tùng đã đến trực tiếp để tư vấn cho các chị em.
Chính nhờ có sự tư vấn của bác sĩ Tùng nên nhiều chị em đã trang bị thêm cho mình những kiến thức đúng đắn và kịp thời nhất về ung thư vú.
Từ đó giúp các chị em hiểu rõ bệnh và biết cách giữ gìn, chăm sóc sức khỏe cho bản thân.
Từ ngày thành lập đến nay thì nó được 3-4 năm đã có nhiều cái bước tiến bộ. Nó.
Đã giúp hỗ trợ cho rất nhiều bệnh nhân ở trong cả nước.
Có được những kiến thức đúng về bệnh tật của mình, chia sẻ với rất nhiều cái đồng bệnh ở trong cả nước.
Những cái tình cảm cũng giống như là những cái hướng đi trong cái quá trình điều trị.
Đồng thời bản thân tôi cũng hỗ trợ cho câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường có được chỗ đứng, tức là có vị thế ở trong xã hội.
Bằng việc từ một cái nhóm kín tạo điều kiện để cho bộ phụ nữ Kiên Cường có được tiếng nói ở trong hội nghị quốc gia.
Vào năm 2014 tại Huế và.
Câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường cũng có tiếng nói tại hội nghị ung thư vú tại Đông Nam Á ở Rangoon.
Đó là những bước tiến bộ rất là đáng kể của một cái nhóm hỗ trợ bệnh nhân ung thư tại Việt Nam.
Câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường giờ đây đã trở thành mái nhà chung của những bệnh nhân ung thư vú trên khắp cả nước.
Nơi để các chị được thỏa sức trải lòng về nỗi đau bệnh tật.
Những tâm tư thầm kín mà bình thường không thể chia sẻ cùng ai.
Đôi khi, ngay cả với những người thân cũng không thể hiểu hết được sự mỏi mệt, đau đớn khi trải qua những đợt hóa trị, xạ trị.
Trong hoàn cảnh đó thì những người đồng bệnh trong câu lạc bộ chính là chỗ dựa tinh thần.
Nơi các chị em thấu hiểu và sẻ chia với nhau, an ủi động viên nhau.
Cùng vượt qua những giai đoạn khó khăn nhất trong quá trình điều trị.
Đối với tôi thì câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường như một mái nhà chung đấy của những chị em đồng bệnh.
Và chúng tôi có thể truyền nhau những cái kinh nghiệm của bản thân và cũng giúp nhau có những động lực để sống.
Thưa quý vị, sau 4 năm đi vào hoạt động, câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường, điểm tựa trong cuộc chiến với bệnh tật.
Giờ đây không chỉ là nơi để mọi người động viên nhau về mặt tinh thần hay là chia.
Sẻ với nhau những kinh nghiệm trong quá trình điều trị, mà đến đây mọi người còn được tham gia vào những hoạt động thiện nguyện ý nghĩa để san sẻ với những người đồng bệnh.
Vừa qua, sau hơn một tháng phát động trên Facebook về việc tổ chức chương trình trao tặng lợn đất cho bệnh nhân nhi ung thư có hoàn cảnh khó khăn.
Tại khoa Ung thư nhi, Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai, khoa huyết học, khoa thần kinh và khoa ung thư.
Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đại diện thành viên ban chủ nhiệm câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường đã nhận được hàng trăm lời chia sẻ, góp sức của các bệnh nhân ung thư vú và các nhà hảo tâm với tổng số tiền ủng hộ lên tới hơn 200 triệu đồng.
Tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, đại diện Câu lạc bộ Phụ nữ Kiên Cường và các tình nguyện viên đã trao tặng 30 con lợn đất, mỗi con trị giá 3 triệu đồng cho các con bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Và trao 144 bao lì xì cho tất cả bệnh nhi đang điều trị tại khoa. Mỗi lì xì trị giá 100.000 đồng. Con lợn này của câu lạc bộ phụ nữ Trung Cường, tổ chức ung thư vú của bệnh nhân ung thư vú bọn chị ở đây cùng với các nhà hảo tâm có một chút quà tặng cho con. Bây giờ hai đứa con cùng đập lợn nhé. Nào. Nào nhà mình đâu, xem là một con sức khỏe con đến đâu nhá. Đập nào, đập mạnh nào. Mạnh vào. Một, hai. Giỏi quá. Con lợn này béo thật đấy. Tại khoa nhi, Bệnh viện Bạch Mai, khoa huyết học, khoa thần kinh và khoa ung thư Bệnh
và trao một trăm bốn mươi bốn lợn đất cho các con bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn

Chúng tôi cũng chỉ mong sao là chúng tôi sẽ sống lâu hơn và sẽ mang được nhiều yêu thương hơn đến với các con, và cũng rất mong là có sự chung tay của tất cả cộng đồng.
Ban chủ nhiệm mong muốn rằng tất cả những hội viên sẽ trở thành những tuyên truyền viên với gia đình, với bạn bè và cả những đồng nghiệp.
Hay những người sống xung quanh họ để mọi người có thể nhận thức được việc tầm soát ung thư vú quan trọng đến như thế nào.
Bởi vì nếu mà chúng ta phát hiện sớm thì việc điều trị đơn giản và cơ hội sống sẽ cao hơn.
Hiện nay thì tại Việt Nam tỷ lệ người mắc ung thư vú có xu hướng ngày càng trẻ hóa.
Cụ thể là có một em gái chỉ mới 20 tuổi thôi nhưng mà đã mắc bệnh ung thư vú.
Vậy nên nếu mà chúng ta trang bị cho mình kiến thức thật là đầy đủ thì có thể phòng và tránh được căn bệnh này.
Chúc cho tất cả những chiến binh sẽ luôn kiên cường.
Trên con đường chống chọi với bệnh tật.
Đến đây thì chương trình Muôn màu cuộc sống cũng xin được phép khép lại.